Có căn cứ cho thấy cán bộ y tế đã có hành vi ép buộc người nhà bệnh nhân phải đưa 2 triệu đồng mới cho phép chuyển viện, cấp cứu cho bệnh nhân nhiễm COVID-19, thì đây là hành vi ép buộc đưa hối lộ.
Hành vi này có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội nhận hối lộ theo Điều 354 Bộ Luật Hình sự năm 2015, cho dù số tiền thực tế nhận là chưa đến 2 triệu đồng.
Trường hợp kết quả điều tra cho thấy người nhận số tiền là nhận hối lộ chưa đến 2 triệu đồng, chưa từng bị kết án, chưa từng bị phạt hành chính về hành vi này thì.
Mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Nếu trường hợp mới nhận số tiền chưa đến 2 triệu đồng nhưng mong muốn sẽ nhận đủ số tiền từ 2 triệu đồng trở lên và tiếp tục vòi vĩnh gia đình nạn nhân.
Thì sẽ bị xử lý hình sự về tội nhận hối lộ.
Thưa quý vị, đây là một sự việc đáng buồn cho ngành y tế khi đại đa số các bác sĩ, nhân viên y tế đều hết lòng vì người bệnh trong thời điểm dịch bệnh đang diễn biến phức tạp.
Thì vẫn có những con sâu làm rầu nồi canh, lợi dụng dịch bệnh để trục lợi trên nỗi sợ hãi của người bệnh, trên uy tín của các y bác sĩ đang ngày đêm chống dịch.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé